Khu Đồng Soi, xã Việt Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương là khu đồng bãi trũng, đất chua, người dân bỏ hoang đã nhiều năm.
Với suy nghĩ tấc đất tấc vàng, ông Nguyễn Kim Cương đã biến khu đất bỏ hoang này thành khu chuyên canh cây lúa nếp, mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng một năm.
Gia đình ông Nguyễn Kim Cương đang canh tác lúa nếp trên diện tích hơn 30 hectare.
Trước đây khu đất này do cấy lúa không hiệu quả, đất trũng, chuột phá hoại nhiều nên nhiều hộ dân đã bỏ hoang.
Vụ mùa năm 2018, ông Cương chuyên canh cây lúa nếp cái hoa vàng, sản xuất theo quy trình hữu cơ nên lúa phát triển tốt, có giá trị kinh tế cao.
Tổng sản lượng lúa vụ mùa vừa qua đạt trên 100 tấn, gia đình ông thu lãi khoảng 100 triệu đồng.
Để có hiệu quả cấy cái giống lúa là gia đình chọn cái giống T22 và đấy là vụ chiêm.
Còn vụ mùa là cái giống lúa lép hoa vàng thì bắt đầu nó mới chịu đựng được các cái chân trũng và coi như là.
Theo ông Cương, để cây lúa hàng hóa cho hiệu quả kinh tế cao thì cần phải cấy tập trung một vùng, một giống, một thời gian.
Hiện tại cùng giá trị kinh tế đem lại từ việc cấy lúa, gia đình ông còn thu hoạch cây ăn quả trên bờ.
Cây lúa trên bãi đất hoang hóa đã giúp gia đình ông Nguyễn Kim Cương có nguồn thu nhập ổn định.
Đây là mô hình tích tụ ruộng đất mang lại hiệu quả kinh tế cao, đáng được nhiều người dân noi theo.